Mã Tuấn Đạt, chú xã Thuận An, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông, đi nhậu về và xảy ra mâu thuẫn với vợ là chị Hờ Hương.
Sau đó Đạt vào phòng lấy một khẩu súng tự chế rồi bắn một phát vào đầu vợ.
Chưa dừng lại, Đạt tiếp tục sang nhà bà Hờ Dăm là mẹ vợ của mình rồi bắn liên tiếp hai phát vào cổ bà Hờ Dăm.
Sau khi gây án, Đạt bế hai con nhỏ sang nhà người thân nhờ chăm sóc, rồi quay về nhà dùng súng bắn vào cổ mình để tự sát.
Nghe tiếng súng, người dân xung quanh chạy đến và phát hiện sự việc.
Nên điện thoại báo cơ quan chức năng rồi đưa ba người đến bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu. Rồi đến 10 giờ đó, cái thằng Đạt này là đem một cái con là con sinh đôi á, đem một cái con về tới nhà tôi thì nó nói là: "Cô ơi, cô nuôi giùm cái con bé, chắc cháu sẽ chết thôi, cháu không còn sống nữa đâu", nó nói vậy.
Thì một lúc nữa thì đem lại cái con một đứa nữa sinh đôi, đem hết cả hai con vào đó.
Thì lại nằm ở đó thì thấy cái chị Hơ Dăn này ngất xỉu, còn bé này thì bé cháy trong cây cà phê.
Thấy cái súng là để đó lấy cái súng nó vứt trong cái cây cà phê, sợ nó lấy cái súng nó bắn người khác nữa.
Thì hiện tại là đi mổ 2 ca, còn 1 ca là đang theo dõi.
Ca đi mổ là vết thương nó xuyên qua cổ, nó đến vùng đoạn cột sống cổ C5 C6.

Xuyên từ phải qua trái, có viên đạn nằm trong cổ luôn, cũng ở phần mềm.
Nhưng mà nó không có vào não, không vào xương sống, nó vào phần mềm và mạch máu.
Thành ra là ngoại thần kinh sẽ không mổ và cho ngoại tổng quát sẽ thống nhất hội chẩn là ngoại tổng quát mổ.
Xem thử là nó có đứt thực quản, khí quản hay là động mạch, tĩnh mạch để kiểm tra đi lên phòng mổ là biết chính xác hơn.
Còn bây giờ tại phòng cấp cứu mà mình mở ra mình coi hết để biết là nó sẽ chảy máu rất là nhiều.
Nên là phải đưa lên phòng mổ để khám sát và mổ bệnh nhân.
Cũng theo bác sĩ, rất may các viên đạn đều không trúng vào phần sọ nên không nguy hiểm đến tính mạng của các bệnh nhân.
Đến trưa nay, hai bệnh nhân là bà Hờ Dăm và Đạt đã được đưa vào phòng mổ để mổ lấy viên đạn ra ngoài.
Riêng chị Hờ Hương rất may viên đạn chỉ trượt qua vùng đầu.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông điều tra làm rõ.
Ngày hôm nay, Công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đang tổ chức truy bắt đối tượng Phan Thanh Dầu.
chú huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 giờ tối ngày 24 tháng 11.
Do bức xúc việc anh Nguyễn Tấn Kiệt, quê An Giang cùng xóm trọ thường xuyên mở nhạc công suất lớn gây tiếng ồn.
Nên Phan Thanh Dầu sang phòng anh Kiệt để nói chuyện.
Khi đang nói chuyện, giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn dẫn tới đánh nhau.
Dầu đã lấy dao dựa chém thẳng vào người Kiệt.
Do bị thương nặng nên Kiệt được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Sau đó chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh.
Riêng Dầu sau khi gây án đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tại tỉnh Bình Định, Công an thành phố Quy Nhơn đã kết thúc điều tra chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố ba đối tượng về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Ba đối tượng là Đặng Văn Phước, chú thành phố Quy Nhơn, Ngô Quốc Dũng và Nguyễn Văn Duy cùng chú Bình Định.
Theo kết quả điều tra, do Hồ Đức Thịnh, chú Bình Định.
Có vay mượn hơn 100 triệu đồng mà không trả.
Nên vào ngày 25 tháng 5 năm 2019, ba đối tượng trên đã tổ chức bắt giữ.
Sau đó đánh đập, dọa giết và ép Thịnh viết giấy nợ là 350 triệu đồng.
Sau đó các đối tượng đã yêu cầu Thịnh gọi điện cho người thân mang tiền đến trả.
Nhận tin báo, công an thành phố Quy Nhơn đã xác minh bắt giữ ba đối tượng và giải thoát cho nạn nhân.
Sau khi trộm xe máy, Nguyễn Văn Thẳng tiếp tục đột nhập nhà bị hại để trộm thì bị chủ nhà phát hiện.
Liên quan đến vụ việc này, Công an huyện An Phú của tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố và lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Thẳng, chú tại huyện An Phú để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Kết quả điều tra ban đầu, đêm ngày 29 tháng 10 năm 2019, Thẳng đột nhập vào nhà dân trộm xe máy.
Nhưng phát hiện chiếc xe vừa trộm được do Trung Quốc sản xuất giá trị không cao.
Nên khi phát hiện trong hàng rào nhà bị hại có để một chiếc xe máy hiệu sh một.
Thẳng đã đột nhập lấy chiếc xe.
Bị chủ nhà phát hiện truy hô, đối tượng đã kịp thời tẩu thoát bỏ lại chiếc xe trộm được.
Tại hiện trường, sau khi nhận tin báo, lực lượng công an xã Quốc Thái nhanh chóng có mặt hiện trường.
Chỉ sau khoảng 15 phút, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng.
Trộm cắp tài sản là một trong những vấn nạn nhức nhối trong xã hội hiện nay.
Dù lực lượng chức năng luôn đẩy mạnh đấu tranh với loại tội phạm này.
Tuy nhiên, nó luôn được biến tướng ở nhiều hình thức khác nhau.
Thời gian gần đây xuất hiện hàng loạt vụ việc trộm cắp, cướp tài sản trên khắp cả nước.
Mà đối tượng là những người mặc bộ trang phục xe ôm công nghệ thực hiện hành vi này.
Sau đây là những vụ việc đã được camera ghi lại. Đây là hình ảnh mà camera đã ghi lại được vào ngày 17 tháng 11 vừa qua tại phường Bình Thọ, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Một người đàn ông mặc áo Grab đi xe máy chở theo một người đàn ông. Để thực hiện hành vi trộm cắp, người đàn ông mặc áo Grab tiến đến bảo vệ, nói chuyện hỏi đường, và người ngồi sau đã xuống xe và nhanh chóng bẻ khóa, lấy đi một chiếc xe máy.
Táo tợn và manh động hơn, rạng sáng ngày 13 tháng 11 tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Một người đàn ông đang dừng xe để sử dụng điện thoại.
Bất ngờ có một xe máy do nam thanh niên mặc áo grab chở một người chạy tới từ phía sau.
Người mặc áo grab giật chiếc điện thoại của nạn nhân.
Đồng phạm ngồi sau thì rút dao uy hiếp, khống chế để cướp chiếc xe máy.
Mới đây, trước cửa tòa nhà 219 Trung Kính, Cầu Giấy, Hà Nội.
Một đối tượng mặc đồng phục GrabBike đang di chuyển trên đường.
Bất ngờ nhảy xuống bẻ gương của một chiếc xe ô tô hạng sang để ngay sát lề đường.
Rất may, hành động của tên trộm đã bị chủ xe phát giác và kịp thời ngăn chặn.
Qua công tác đấu tranh, cơ quan chức năng đã bắt và xử lý nhiều trường hợp.
Đối tượng giả mạo xe ôm công nghệ trộm cắp tài sản.
Công an quận 1 tp Hồ Chí Minh đã.
Bắt một thanh niên mặc áo grab lái xe máy trộm cắp tài sản tại nhà chờ xe buýt.
Tại Hà Nội, vừa qua, Công an quận Cầu Giấy đã phát hiện và bắt giữ đối tượng mặc áo grab.
Đi xe máy cùng đồng phạm trộm cắp tại khu nhà trọ, tang vật là 3 chiếc điện thoại.
Câu hỏi được đặt ra là tại sao các đối tượng lại dễ dàng có một bộ đồng phục xe ôm công nghệ?
Để thực hiện hành vi trộm cắp của mình.
Và đây là câu trả lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã La Di của tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Hồng Toản, hộ khẩu thường trú tại khu phố 4, phường Bình Tân, thị xã La Di của tỉnh Bình Thuận về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m56 và có sẹo chấm trên trước lông mày trái.
Còn về tội tổ chức đánh bạc, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương A Sáng, sinh ngày 10 tháng 5 năm 1970, nơi cư trú và chỗ ở trước khi trốn, ấp Tân Lập 2, xã Cây Gáo, huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai, trốn ngày 23 tháng 6 năm 2000.
Và đối tượng Cao Thị Út Em sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại khu vực Khánh Bình, phường Phú Thứ, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ, phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Về tội đánh bạc. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin các đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.